Cùng với hơn 860.000 thí sinh của cả nước, tại thành phố Hồ Chí Minh, gần 71.500 thí sinh đã bước vào kỳ thi hai chung Trung học phổ thông quốc gia năm 2000.
Tại 114 điểm thi do Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố phối hợp với 9 trường đại học chủ trì.
Thời tiết tại thành phố Hồ Chí Minh khá mát mẻ, rất thuận lợi cho các sĩ tử năm nay.
Rút kinh nghiệm từ những kỳ thi trước, năm nay Thành phố Hồ Chí Minh đã phân bố các điểm thi được rải đều trên khắp 24 quận huyện.
Nhằm tạo điều kiện tối đa cho các thí sinh được dự thi ở các điểm thi gần nhất.
Sáng nay trong ngày thi đầu tiên, giao thông trên các tuyến đường của thành phố rất thông thoáng.
Đặc biệt không có hiện tượng ủn ứ hay tắc nghẽn giao thông.
Tại điểm thi trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai, quận 3.
Mặc dù ở đây có số lượng thí sinh đông nhưng ở các khu vực này cũng khá vắng vẻ.
Tình hình giao thông rất thông thoáng, lượng phụ huynh tập trung rất ít.
kỳ thi năm nay toàn thành phố có bảy mươi một năm trăm linh thí sinh đăng ký dự thi
trong đó có ba hai trăm mười thí sinh chỉ đăng ký dự thi chỉ để xét tốt nghiệp trung học phổ thông
năm sáu trăm tám mươi một thí sinh đăng ký dự thi
Kỳ thi năm nay toàn thành phố có 71.500 thí sinh đăng ký dự thi, trong đó có 3.210 thí sinh chỉ đăng ký dự thi chỉ để xét tốt nghiệp trung học phổ thông, 5.681 thí sinh dự thi.
Chỉ để xét tuyển đại học và cao đẳng.
Số thí sinh còn lại đăng ký hai kết quả xét tốt nghiệp trung học phổ thông và xét tuyển đại học cao đẳng.
Chiếm tỷ lệ 87,56%. Thực sự thì tất cả các bài em đều.
Hy vọng với sự quan tâm của thành phố và các ngành của địa phương.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tại Thành phố Hồ Chí Minh sẽ thành công và đạt kết quả tốt nhất.